Với mong muốn lan tỏa thói quen đọc sách giúp cho các bạn trẻ, nhất là các em thiếu nhi.
Tiếp cận với những kiến thức hay, bổ ích, gian luyện khả năng tư duy.
Nhiều nhóm đoàn viên thuộc các xã phường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã tái chế lốp xe ô tô cũ thành thư viện đọc sách và nhiều mô hình thân thiện với môi trường.
Đây là một thư viện được sắp xếp trang trí bằng lốp xe ô tô cũ tái chế thành các vật hữu ích.
Như bàn ghế, kệ sách, chậu hoa.
Mô hình độc đáo này đã thu hút nhiều em nhỏ đến đây vừa vui chơi vừa đọc sách.
Để rèn luyện khả năng tư duy của mình.
Cái thư viện này thì có khá là nhiều lốp xe được trang trí ở dưới sàn rất là đẹp.
Con thấy rất là thích thú với cái thư viện này.
Từ những lốp xe cũ, từ những nơi bỏ đi.
Của những công ty.
Có những lốp xe cũ bỏ tôi về rửa sạch cùng các đoàn viên sơn sửa lại.
Và tạo thành những lốp xe có những hình nộm vui nhộn.
Và từ đó làm cho không gian cây xanh.
Kèm theo những thư quyển sách bổ ích cho những bạn đoàn viên thanh niên và thiếu nhi trong khu vực.
Kể từ khi triển khai đến nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã có gần 30 mô hình tái chế lốp xe cũ thành các công trình hữu ích thân thiện với môi trường.
Qua đó không chỉ tạo không gian vui chơi thư giãn cho cộng đồng.
Mà còn góp phần giáo dục ý thức bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.
Ứng vào cái mô hình góc xanh thanh niên này là một trong những cái mô hình rất là nổi trội của thành đoàn.
Trong cái việc mà sẽ cải tạo cái cảnh quan, tạo nên những cái thiết chế văn hóa cho thanh thiếu nhi.
Thì cái mô hình lốp xe ô tô sẽ tạo thành, sẽ cùng chung tay góp phần.
Để mà xây dựng những cái góc xanh thanh niên này thêm đẹp, thêm khang trang hơn.
Và phục vụ thêm thanh thiếu nhi được tốt hơn trong khoảng thời gian sắp đến.
Trong thời gian tới, tiếp tục hưởng ứng và phát huy hiệu quả hành trình thứ hai của lốp xe.
Thành đoàn Đà Nẵng sẽ triển khai rộng khắp tại 7 trên 7 quận đoàn với 56 đoàn phường.
Để ứng dụng mô hình tái chế lốp xe cũ vào các công trình xanh của thanh niên trên địa bàn.
Góp phần tích cực trong việc bảo vệ môi trường.